Sáng nay 20 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Quốc hội.
Đã đến thăm và làm việc tại công ty cổ phần ô tô Trường Hải Thaco Chu Lai.
Đóng tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tham dự buổi làm việc có Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội cùng đại diện Quân khu 5 và tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nghe lãnh đạo Thaco.
Báo cáo về tình hình, kết quả sản xuất, kinh doanh trong thời gian qua.
Phương hướng và nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đồng thời lắng nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Nam báo cáo khái quát về tình hình kinh tế xã hội năm 2020.
Trong các đợt bão lũ vừa qua, toàn tỉnh có 44 người thiệt mạng, 16 người còn mất tích.
Tổng thiệt hại hơn 11 tỷ đồng.
Hiện tỉnh đã hỗ trợ các địa phương 483 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại do bão lũ gây ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận.
Đánh giá cao những kết quả đạt được của Thaco và tỉnh Quảng Nam trong thời gian qua.
Chia sẻ những khó khăn của Thaco và tỉnh Quảng Nam hiện nay.
Đồng thời lưu ý một số tồn tại, hạn chế cần khắc phục.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn.
Huy động đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng, tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Trước mắt tỉnh cần tập trung khắc phục thiệt hại do bão lũ gây ra.
Sớm ổn định cuộc sống, sản xuất của người dân, khẩn trương giả soát, quy hoạch lại dân cư ở khu vực miền núi.
Sớm tiến hành khảo sát và tìm mặt bằng để bố trí đất, xây dựng nhà ở.
Qua đó sớm ổn định cuộc sống và sinh kế lâu dài cho người dân ở khu vực miền núi.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đi thăm khu phức hợp sản xuất.